Các bị can thừa nhận hành vi cùng đồng bọn đe dọa uy hiếp tinh thần của người vay tiền và người thân bạn bè của họ để ép buộc người vay phải trả nợ.
Hai đối tượng cầm đầu là Trần Văn Châu và Hồ Quốc Hùng, cùng là phó giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Thừa nhận việc phân công nhiệm vụ từ các trưởng phòng, trưởng nhóm và từng nhân viên hoạt động phạm tội rộng khắp trên phạm vi cả nước.
Công ty nhận từ các ngân hàng, công ty tài chính trung bình mỗi tháng từ 141.000 cho đến.
241.000 hợp đồng vay tiền của các khách hàng chưa trả được để phân chia cho các nhân viên công ty đòi nợ bằng hình thức đe dọa khủng bố.
Công ty được các ngân hàng và công ty tài chính trả cho từ 25% đến 35% trên tổng số tiền thu được.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Lê Đức Thọ Trường.
Trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.

trú tại phương tân tiến tp bùa ma thuật

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp.